Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách tiếp tục thảo luận và cho ý kiến về dự thảo luật về hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì hội nghị.
Các đại biểu cho rằng dự thảo luật về hội cơ bản đã đảm bảo tính thống nhất theo tinh thần của Hiến pháp năm 2013.
Về phạm vi điều chỉnh, dự thảo vẫn giữ nguyên như đã thảo luận tại các kỳ họp trước đó là không áp dụng đối với các tổ chức.
Như Đoàn Thanh niên, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Vì đây là các tổ chức chính trị có cơ cấu tổ chức chặt chẽ, được Đảng và Nhà nước giao nhiệm vụ và bảo đảm để hoạt động.
Hơn nữa, các tổ chức này cũng đã được quy định và điều chỉnh trong các luật, bộ luật liên quan khác.
Tuy nhiên, một số đại biểu cũng cho rằng hiện dự thảo luật về hội vẫn chưa rõ ràng trong quy định về thẩm quyền thành lập.
Hoạt động cũng như người đứng đầu hội và người đại diện theo pháp luật.
Việc công nhận người đại diện theo pháp luật của hội phải được nhà nước công nhận.
Nhằm tăng cường chặt chẽ công tác quản lý nhà nước.
Thường trực Ủy ban pháp luật cho rằng việc người đứng đầu hội được pháp luật nhà nước công nhận là cần thiết.
Phù hợp với quy định quản lý của nhà nước, cần có cơ quan chủ trì chịu trách nhiệm chính và giám sát các hoạt động của hội.
Cán bộ công chức của nhà nước thì không được tham gia hội hay thành lập hội.
Trừ khi được cơ quan chủ quản chỉ đạo thực hiện công việc.
Dự thảo luật về hội còn đang rất nhiều ý kiến khác nhau xung quanh vấn đề phạm vi điều chỉnh.
Quản lý nhà nước đối với hội.
Cần được thống nhất một cách rõ ràng và cụ thể để chuẩn bị trình ra kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Sáng mai các đại biểu tiếp tục thảo luận và cho ý kiến về dự thảo luật này.